Thông tin mới nhất liên quan đến đường dây cho vay nặng lãi theo hình thức tín dụng đen xuyên quốc gia.
Do đối tượng người Trung Quốc là Liu Zhanyang sinh năm 1992, sống tại quận Cầu Giấy, Hà Nội, điều hành tại Việt Nam.
Ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội đã khởi tố vụ án.
Theo tài liệu điều tra, vào khoảng năm 2017, Lưu Gian Yang quen biết với Ly.
Đến tháng 6 năm 2019, Ly đã thuê Yang làm việc tại một công ty con trong hệ thống của Ly.
Có trụ sở đặt tại phường Cổ Nhuế 2, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Với nhiệm vụ là quản lý điều hành các bộ phận tại Việt Nam để vận hành phần mềm cho vay nặng lãi với tên gọi là Ovay.
Đến tháng 3 năm 2020, Ly yêu cầu Yang bàn giao lại việc quản lý phần mềm Ovay cho đối tượng khác.
Cả hai đối tượng này bàn bạc thống nhất đổi tên công ty thành công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ thông tin Upay Việt Nam.
Cho Yang làm giám đốc.
Bước đầu làm rõ có khoảng 1 triệu tài khoản khách hàng đăng nhập vào hệ thống 3 app cho vay của đường dây trên.
với dòng tiền giao dịch lên tới hàng nghìn tỷ đồng.
Tính đến thời điểm hiện tại, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đã bắt khẩn cấp 21 đối tượng.
Trong đó có 5 đối tượng bị bắt về hai hành vi là cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự và cưỡng đoạt tài sản.
Sáu đối tượng còn lại bị bắt về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.